Bộ Công Thương vừa có công văn khẩn gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Chủ tịch Hiệp hội ngành nghề trong lĩnh vực công nghiệp thương mại.
Đề nghị ra soát báo cáo danh sách doanh nghiệp và kinh doanh thương mại trên địa bàn quản lý.
Để tiếp tục chủ động các biện pháp ứng phó phòng chống hiệu quả dịch bệnh.
Cũng như để phục vụ công tác chỉ đạo điều tiết sản xuất, bảo đảm cung ứng hàng hóa phục vụ cho người dân.
Trong mọi tình huống theo chỉ đạo chung của Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Công Thương đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo cơ quan chức năng của tỉnh, thành phố rà soát tổng hợp danh sách các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất công nghiệp và kinh doanh thương mại.
Bao gồm cả trong lĩnh vực xuất nhập khẩu và thương mại nội địa trên địa bàn.
Các thông tin nêu trên đề nghị gửi về Bộ Công Thương trong ngày 17 tháng 3.